Sáng nay ngày 10 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và hai đồng phạm trong vụ mua chế phẩm Redoxy 3C.
Của Cộng hòa Liên bang Đức. Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Hai đồng phạm với bị cáo Nguyễn Đức Trung gồm Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Thương mại Arctic, công ty Arctic và Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội. Cả ba bị cáo cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Trong phần thủ tục bắt đầu phiên tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung đã đề nghị hội đồng xét xử triệu tập.
Tất cả những người liên quan có mặt trong buổi làm việc tại bờ hồ Hoàn Kiếm vào chiều ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Trong đó có ông Nguyễn Thế Hùng, khi đó là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và một số cán bộ văn phòng.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, cán bộ, nhân viên kỹ thuật của công ty thoát nước Hà Nội.
Bị cáo Trung cũng đề nghị triệu tập những người liên quan đến việc đề xuất, đàm phán mua chế phẩm Redoxy 3C.
Theo kết luận của cơ quan điều tra, bị cáo Nguyễn Đức Trung là người chủ mưu trong việc dừng sử dụng hóa chất cũ.
Để mua hóa chất mới. Chỉ đạo miệng bị can Võ Tiến Hùng, tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội làm trái pháp luật, mua hóa chất qua công ty Arctic, công ty của gia đình bị cáo Trung.
Mang lại lợi ích không chính đáng cho công ty Arctic, gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
Với tổng giá trị thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.